Theo Sở Y tế thành phố Đà Nẵng, tính đến chiều ngày 28 tháng 1, kết quả xét nghiệm từ Viện Pasteur Nha Trang cho thấy.
Có 15 mẫu bệnh phẩm gửi đi xét nghiệm cho kết quả âm tính với virus corona.
Điều này đồng nghĩa là các ca bệnh này hoàn toàn không bị nhiễm virus corona.
Theo Sở Y tế thành phố Đà Nẵng, hiện có 37 người có dấu hiệu sốt đang được cách ly điều trị.
Trong đó có 14 người Trung Quốc, 2 người Malaysia, một người Cộng hòa Séc và 20 người Việt Nam.
Điều đáng mừng là 15 mẫu bệnh phẩm được Viện Pasteur Nha Trang xét nghiệm cho kết quả âm tính với virus corona.
Số còn lại đang tiếp tục được xét nghiệm.
Hiện ngành y tế Đà Nẵng đã có kế hoạch chuyển khu vực cách ly từ Bệnh viện Đà Nẵng về Bệnh viện Phổi.
Đồng thời chuẩn bị bệnh viện giã chiến và khu vực cách ly hơn 140 giường để dự phòng tình huống xấu.